Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã dự lễ khánh thành bàn giao.
Các công trình giao thông và trụ sở giáo dục trên địa bàn các huyện Mộc Hóa, Thạnh Hóa và Đức Huệ, tỉnh Long An.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình ghi nhận và biểu dương.
Các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm đã hỗ trợ tỉnh Long An đầu tư, xây dựng và đưa vào vận hành.
Nhiều cầu giao thông nông thôn, trường học trên địa bàn các huyện biên giới.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý chính quyền địa phương tích cực phát huy những thành quả đạt được.
Chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước trong tổ chức quản lý khai thác, bảo trì.
Vận hành công trình an toàn và hiệu quả.
Trường trung học cơ sở Bình Thành được xây dựng trên diện tích 10.000 m hai tại xã Bình Thành.
Là xã vùng sâu vùng xa của tỉnh Long An, thuộc huyện biên giới Đức Huệ.
Do Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tài trợ 46 tỷ đồng.
Trường trung học cơ sở Bình Thành đưa vào sử dụng sẽ tạo điều kiện để thầy và trò.
Có một môi trường dạy và học trên địa bàn huyện biên giới đạt được chất lượng cao.
Dịp này, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An.
Trao 500 triệu đồng cho quỹ khuyến học huyện Đức Huệ.